Công an phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các đơn vị liên quan để điều tra vụ cướp tại cửa hàng vàng Kim Ngọc Phát trên đường Bùi Văn Hòa, khu phố 5, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 8, một nam thanh niên đi bộ đến cửa hàng vàng Kim Ngọc Phát yêu cầu nhân viên cho xem hai cái lắc vàng, hai dây chuyền, một mặt dây chuyền, một chiếc nhẫn vàng với tổng giá trị khoảng 70 triệu đồng.
Lợi dụng khách đông, nhân viên không kịp quan sát, nam thanh niên đã bỏ chạy cùng chiếc lắc vàng và một chiếc nhẫn nhưng đã bị nhân viên cửa hàng vàng và người dân truy đuổi khống chế.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phường Long Bình đã có mặt tại hiện trường, đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Bước đầu nghi can được xác định là Lê Tấn Đạt, quê ở Thừa Thiên Huế, thường trú tại Bình Phước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Trung Sơn, sinh năm 1979, trú tại xã Dương Phúc, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Công an huyện Văn Giang tiếp nhận hồ sơ công an xã Xuân Quan chuyển đến cùng các đơn vị trình báo của ba người dân.
Trú tại huyện Văn Giang về việc lợi dụng quen biết và lòng tin của mọi người.
Dối mình có quen biết với nhiều đồng chí lãnh đạo, có khả năng xin cho các trường hợp đang tham gia nghĩa vụ quân sự xuất ngũ sớm.
Từ tháng 2 năm 2023 cho đến tháng 8 năm 2023, các bị hại trên đã chuyển Sơn tổng số tiền là 300 triệu đồng để nhờ Sơn xin cho con em của mình xuất ngũ về sớm, chỉ cần tham gia khóa huấn luyện tân binh 3 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang đã tiến hành xác minh, điều tra để làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Đồng thời khai nhận đã nói dối các bị hại về việc có thể xin xuất ngũ cho các trường hợp đang tham gia nghĩa vụ quân sự.
Vẫn với chiêu trò cũ như mạo danh cán bộ ngân hàng hứa hỗ trợ khoản vay tín chấp.
Thế nhưng thực chất là những chiêu trò lừa đảo vay tiền qua mạng với những thủ đoạn tinh vi.
Mặc dù đã được cảnh báo thường xuyên nhưng vẫn diễn ra trên không gian mạng hiện nay.
Mua xe ô tô. Nếu bạn là cán bộ, công chức sẽ được vay tín chấp lên đến 500 triệu đồng. Lãi suất hấp dẫn bảo.
Mật với cơ quan, chỉ cần quyết định tuyển dụng. Đấy là những lời mời có cánh trên mạng xã hội hiện nay. Tôi là một cán bộ công nhân viên chức. Sau khi mà được vào công nhân viên chức rồi, dưới chức danh là hợp đồng thì tôi cảm.

Nhưng không có khả năng chi trả. Vào ngày 22 tháng 12 năm 2022, Nam đã liên hệ khách hàng này giới thiệu gặp một người đàn ông ở thị trấn Bình Đại, huyện Bình Đại, vay 500 triệu đồng để trả ngân hàng.
Sau khi khách hàng được người kia cho vay tiền, Nam dùng thủ đoạn gian dối để khách hàng tin tưởng cho phép Nam giữ tiền và trả nợ thay.
Tuy nhiên, khi nhận được tiền, Nam không nộp tiền trả nợ vay vào ngân hàng mà sử dụng vào mục đích cá nhân.
Cũng với thủ đoạn nêu trên, vào tháng 1 năm 2023, Lê Nguyễn Nhật Nam đã chiếm đoạt số tiền 100 triệu đồng của một người phụ nữ ngụ xã Thới Thuận, huyện Bình Đại.
Sáng ngày 12 tháng 8, cơ quan chức năng phường 17 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra cửa hàng Cellphone số 272 đường Nguyễn Oanh để lập biên bản và ghi nhận vi phạm theo phản ánh của người dân.
Theo biên bản, Ủy ban nhân dân phường 17 và đội trật tự đô thị quận Gò Vấp ghi nhận cửa hàng Cellphones này thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Diệu Phúc.
theo biên bản ủy ban nhân dân phường mười bảy và độ trật tự đô tị quận gò vấp ghi nhận cửa hàng cellphone này thuộc công ty trách nhiệm hút hàng diệu phúc
Tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức tập huấn về công tác phòng chống ma túy cho 28 doanh nghiệp hoạt động lĩnh vực bưu chính.
Từ tháng 9 năm 2022 đến nay, Công an Đồng Nai đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Phát hiện đấu tranh triệt phá bốn đường dây vận chuyển ma túy.
Từ các nước châu Âu về Đồng Nai tiêu thụ, bắt 12 đối tượng.
Thu giữ 55 viên ma túy tổng hợp khoảng 22 kg.
Trong đó nổi bật là tình hình tội phạm ma túy lợi dụng dịch vụ.
Chuyển phát bưu chính để hoạt động phạm tội.
Các báo cáo viên của công an tỉnh đã truyền đạt những kiến thức cơ bản nhất.
Về ma túy, cách nhận biết các chất ma túy thường gặp hiện nay.
Và hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật liên quan tới công tác phòng chống ma túy.
Tại hội nghị triển khai thực hiện kế hoạch sắp xếp khu phố ấp.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi khẳng định.
Việc 6 quận, 149 phường xã trên địa bàn của thành phố thuộc diện cần sắp xếp.
Mới chỉ là kết quả rà soát bước đầu.
Theo các tiêu chí đặc thù.
Có thể có một số địa phương không thuộc diện cần sắp xếp.
Sở Nội vụ tp hcm cho biết trong giai đoạn này.
Thành phố có 6 đơn vị hành chính cấp huyện cần sắp xếp là quận 3, quận 4, quận 5, quận 10, quận 11 và quận Phú Nhuận.
Trong số 149 đơn vị hành chính cấp xã thuộc diện phải sắp xếp.
Bảy đơn vị đã thực hiện sắp xếp trong giai đoạn trước nên không cần làm trong giai đoạn này.
Hiện tại tp hcm tiếp tục ra soát, phân loại các đơn vị hành chính có một trong bốn yếu tố đặc thù.
Không bắt buộc thực hiện sắp xếp lại theo quy định tại khoản 1 điều 3 Nghị quyết số 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tp hcm đang nghiên cứu và xây dựng đề án trình các cơ quan có thẩm quyền xem xét theo đúng thời gian yêu cầu.
So với cùng kỳ năm 2022, năm nay số lượng nhân viên y tế nghỉ việc tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm hơn 1.500 người.
Đây là tín hiệu tích cực vừa được Sở Y tế công bố.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, sau thời gian chống dịch Covid-19.
Các cơ sở y tế công lập phải đối mặt với tình trạng nhân viên y tế nghỉ việc.
Năm 2022 tăng 177% so với năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2023 đến ngày 10 tháng 8, số lượng viên chức nghỉ việc là 547 người.
Trong đó có 202 bác sĩ, 239 điều dưỡng, hộ sinh, kỹ thuật y, giảm hơn 1.500 người so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện tại thống kê số nhân viên y tế làm việc tại các đơn vị y tế công lập tính đến ngày 10 tháng 8 là hơn 43.000 người.
Tăng hơn 2.000 người so với thời điểm.
Tháng 12 năm 2022, sau làn sóng nghỉ việc của nhân viên y tế.
Thành phố đã thực hiện đồng bộ các giải pháp để từng bước khắc phục tình trạng trên.
Thưa quý vị, trước xu hướng nở rộ của một số các cuộc thi sắc đẹp hoa hậu vào nửa cuối năm 2000.
Cần sự theo dõi quản lý chặt chẽ hơn của các cơ quan quản lý văn hóa.
Kịp thời xử lý các bang tổ chức vi phạm trong lĩnh vực này.
Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm xử phạt số tiền 55 triệu đồng đối với công ty Bến Thành.
Với hành vi tổ chức họp báo công bố kết quả gương mặt ảnh bìa năm 2023 và lồng ghép trao giải cho người đẹp.
Trước đó, cuộc thi nhan sắc Đại sứ Hoàng Mỹ cũng nhận mức phạt 55 triệu đồng vì tổ chức chung kết.
Nhưng chưa được sự chấp thuận của các cơ quan chức năng.
Ồn ào sân chơi nhan sắc không chỉ dừng lại ở những vi phạm trong quy định tổ chức.
Mà ngay cả với một cuộc thi chính quy vừa diễn ra, người thắng giải vấp phải phản ứng tiêu cực từ dư luận.
Những phát ngôn cách ứng xử ngay sau khi đăng quang của cô gái này bị đánh giá ngô nghê.
Thậm chí thiếu tôn trọng các bậc tiền nhân. Nhất là bây giờ, trước đây là Bộ Văn hóa cấp phép cho các cuộc thi hoa hậu cấp quốc gia, còn bây giờ thì các tỉnh được quyền cấp phép các cuộc thi hoa hậu cấp quốc gia luôn. Thế thì rõ ràng là có rất là nhiều doanh nghiệp họ cũng đứng ra tổ chức cuộc thi, thành ra nó rất là nhiều. Hoa hậu bây giờ nó không phải là như ngày xưa là như hoa hậu Việt Nam.
Tìm ra một cô gái có đầy đủ mọi thứ để đại diện cho nhan sắc Việt Nam. Còn bây giờ thì thực ra là cái việc mà ứng xử cho các bạn hoa hậu, cho bạn thí sinh là sau cuộc thi ứng xử với công chúng như thế nào, cái cách, kể cả nếu mà mình có lỗi, cái cách xin lỗi ra làm sao, nó không xảy ra những cái điều đáng tiếc, thì thực sự mình thấy rằng là đấy là một điều rất là, rất là cần thiết đối với các bạn thí sinh hậu. Trong các tháng cuối năm, có thể thấy hơn gần 10 cuộc thi với nhiều quy mô sẽ được tổ chức.
Từ những format quốc tế tổ chức tại Việt Nam.
Như Hoa hậu Hòa bình Miss Grand, Hoa hậu Trái đất Miss Earth, Hoa hậu Hoàng vũ Miss Universe, Hoa hậu Cosmo.
Cho đến cả các cuộc thi dành cho doanh nhân.
Sự bội thực về số lượng sân chơi dễ dẫn đến các bất cập trong tổ chức.
Bất cập trước mắt là tranh chấp về tên gọi.
Hai tên gọi Hoa hậu Doanh nhân Việt Nam và Hoa hậu Hòa bình Việt Nam.
Vẫn chưa ngã ngũ thuộc về đơn vị nào, vẫn đợi các bước xử lý từ tòa án.
Bên cạnh đó, những cuộc thi tổ chức chui hoặc cố tình lách luật đã diễn ra.
Đang cần sự theo dõi sát sao từ các cơ quan quản lý văn hóa từng tỉnh thành. Theo thời gian thì Việt tin rằng là với những cuộc thi mà họ không có những cái quy trình đảm bảo để chất lượng thí sinh tốt cũng như có những cái thông điệp nó hiệu quả thì chắc chắn là thời gian nó sẽ.
Còn lại thì với những cái cuộc thi có sự tổ chức quy củ cũng như là các thí sinh họ mang đến những cái giá trị nhất định cho cuộc thi, thì Việt tin rằng là cái sự xuất hiện cũng như là những cái cuộc thi đó nên tổ chức cái sự sàng lọc của những cuộc thi không có những cái yếu tố tốt, không có những yếu tố quan trọng với lại xã hội.
Với khán giả thì dần dần nó cũng sẽ bị đào thải.
Nhiều sai phạm và ồn ào gần đây chính là hồi chuông báo động.
Cho chính các đơn vị tổ chức sân chơi nhan sắc.
Các cuộc thi hoa hậu cần phải thay đổi và cải thiện để đảm bảo chất lượng và giá trị thực tế.
Thay vì tập trung vào số lượng, các nhà tổ chức nên tập trung vào chất lượng.
Và ý nghĩa của các cuộc thi, đảm bảo rằng nó thực sự mang lại những giá trị đích thực.
Cũng như tạo cơ hội tốt cho sự phát triển của các thí sinh và cộng đồng xã hội.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã quyết liệt triển khai thực hiện đề án hỗ trợ xây dựng.
Căn nhà ở cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn về mặt nhà ở.
Trên địa bàn của tỉnh Sóc Trăng của Bộ Công an với quyết tâm chính trị cao nhất.
Cán bộ chiến sĩ tham gia đóng góp ngày công lao động, xung kích tình nguyện.
Hỗ trợ vận chuyển nguyên vật liệu xây dựng nhà ở tại các nơi.
Có điều kiện đi lại khó khăn, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Với tinh thần tương thân tương ái, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Phát huy vai trò tiên phong xung kích tình nguyện của tuổi trẻ công an tỉnh.
Cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên công an tỉnh đã hăng hái lên đường.
Về các địa phương tham gia công tác hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà.
Theo đề án của Bộ Công an.
Tháo dỡ nhà cũ, nâng nền, đắp nền, vận chuyển vật liệu xây dựng.
Đó là những công việc hàng ngày mà các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an.
Tăng cường hỗ trợ việc xây dựng nhà cho bà con nhằm góp sức chung tay.
Để bà con nghèo có khó khăn về nhà ở, sớm có chỗ an cư lạc nghiệp.
Ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế.
Thực hiện cái việc chỉ đạo theo của giám đốc theo công văn 202.
Lực lượng được cử đi là 150 đồng chí, xuống địa bàn thị xã Châu là 40 đồng chí.
Để thực hiện công tác là mang những mái ấm đến những người hoàn cảnh khó khăn.
Thì lực lượng của chúng tôi là rất hăng hái và tự nguyện lên đường với tinh thần là giúp dân.
Thực hiện cái tinh thần là phục vụ nhân dân để mang đến cho nhân dân có những cái mái ấm kiên cố.
Trong những mùa mưa, mùa nắng để đảm bảo cuộc sống cho người dân được an cư lạc nghiệp.
Và cũng như là thể hiện cái mối liên hệ gắn thiết giữa công an dân với người dân.
Cũng như là xây dựng hình ảnh công an nhân dân ngày càng tốt đẹp hơn trong lòng nhân dân.
Bên cạnh đó, hưởng ứng chiến dịch Hành quân xanh và mùa hè xanh năm 2023.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã tiếp nhận 420 học viên của trường Đại học An ninh Nhân dân.
Và trường Đại học Cảnh sát Nhân dân tăng cường về các địa phương trong tỉnh.
Để hỗ trợ đẩy nhanh tiến độ thi công hoàn thành 1.200 căn nhà trước ngày 2 tháng 9 năm nay.
Dù còn nhiều khó khăn thiếu thốn về cơ sở vật chất, điều kiện làm việc.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ và các học viên luôn thể hiện tinh thần nhiệt huyết.
Xung kích trách nhiệm, tích cực ra sức giúp đỡ, đẩy nhanh các phần công việc, tiến độ thi công.
Với mong muốn sớm hoàn thiện căn nhà vững chắc cho bà con, có cuộc sống ổn định, ấm no, hạnh phúc.
Được sự chỉ đạo của Bộ Công an cũng như lãnh đạo của nhà trường đã cử học viên khóa đêm 9 tụi em.
Xuống đây để hỗ trợ người dân Sóc Trăng xây nhà tình nghĩa.
Thì đây là việc làm có tính là tích cực, cộng động cao, xây dựng được quần chúng nhân dân, lòng dân.
Khi tụi em xuống đây thì cũng được mọi người ở địa bàn tỉnh Sóc Trăng quý mến, chào đón nồng nhiệt.
Qua cái sự giúp đỡ người dân thì tụi em thêm gắn kết với đồng bào nơi đây.
Mỗi một căn nhà được hoàn thành và đưa vào sử dụng không chỉ là niềm vui đối với người dân.
Mà còn là niềm hạnh phúc của mỗi cán bộ chiến sĩ công an tham gia hỗ trợ xây dựng nhà cho bà con.
Sự nỗ lực cố gắng của tuổi trẻ lực lượng công an đã và đang góp phần giúp bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Có một mái ấm nghĩa tình, thấm tình quân dân, an tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Đoàn viên thanh niên với bản thân và anh em lực lượng đoàn viên thanh niên thì chúng tôi cảm thấy rất là vui mừng và phấn khởi.
Mặc dù là với cái thời tiết là điều kiện nắng nhiều và mưa cũng nhiều và nắng gắt.
Nhưng mà chúng tôi với tinh thần nhiệt huyết của tuổi trẻ cũng như là sự phấn khởi và sự nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Là sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà được giám đốc công an tỉnh giao để làm sao mà hoàn thành đúng tiến độ.
Để là bàn giao nhà cho người dân trên địa bàn.
Với quyết tâm chính trị cao nhất của cả hệ thống chính trị, cùng với sự nhiệt huyết của tuổi trẻ công an tỉnh Sóc Trăng.
Căn nhà tình nghĩa của Bộ Công an tặng bà con nghèo có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở ở Sóc Trăng.
Sẽ được hoàn thành đúng tiến độ, bảo đảm về chất lượng, giúp bà con sớm có chỗ ở ổn định.
Mùa lạnh thì ấm, mùa hè thì mát, yên tâm ổn định cuộc sống.
Từ đó ngày càng củng cố mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa nhân dân với lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Công an tp Hòa Bình đã quyết định khởi tố vụ án hình sự thi hành lệnh bắt và khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của ba bị can để tạm giam điều tra làm rõ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Ba bị can cùng chú tại thành phố Hòa Bình gồm Bùi Tú Cao, Giám đốc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Trần Thị Huê, kế toán Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình, Phạm Trọng Toản, Phó trưởng phòng tuyên truyền.
Cổ động, triển lãm Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2022, thực hiện các chương trình tuyên truyền.
Cổ động cho SEA Games 31 cùng một số các chương trình khác, ba bị can trên đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Để làm trái công vụ, cụ thể là mua khống 9 hóa đơn, sau đó hoàn thiện thủ tục thanh toán.
Thanh quyết toán rút tiền ngân hàng gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước với số tiền 104 triệu đồng.
Số tiền khống thu được, các bị can chia nhau và chia cho một số cán bộ viên chức thuộc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh của tỉnh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Văn Linh và Vũ Ngọc Tỉnh.
Cùng chú tại huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Về hành vi xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp xảy ra trong năm 2022 và hai nghìn hai mươi ba.
Tại cụm công nghiệp Thi Sơn, xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Trước đó, lực lượng công an kiểm tra việc chấp hành pháp luật trong hoạt động kinh doanh hàng hóa dịch vụ.
Của công ty cổ phần Solity Việt Nam đóng trên địa bàn xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Do Bùi Văn Linh làm tổng giám đốc và Vũ Ngọc Tỉnh là nhân viên pha trộn nguyên liệu của công ty.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện gần 2.000 bao keo dán gạch có dấu hiệu xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đầu năm 2022, các đối tượng đã sử dụng mạng internet tìm kiếm và biết được nhãn hiệu keo dán gạch Super Builder.
Con cá sấu là thương hiệu sản phẩm của một công ty keo dán gạch ở Thái Lan đang được ưa chuộng trên thị trường.
Nên đã tải hình ảnh thương hiệu đại diện của công ty trên về để gắn lên bao bì sản phẩm do đối tượng tự thiết kế.
Với tổng số sản phẩm bán ra thị trường trên 108 tấn keo dán gạch trị giá gần 500 triệu đồng.
Đối tượng Đậu Văn Tuấn tạm trú tại huyện Nhơn Trạch vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ về hành vi buôn bán hàng giả.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch phát hiện bắt quả tang Tuấn.
Đang buôn bán thực phẩm, phụ gia thực phẩm giả các thương hiệu có uy tín trên thị trường như nước mắm Nam Ngư.
Bột ngọt Ajinomoto và một số nhãn hiệu khác tại nhà.
Qua đấu tranh bước đầu, Tuấn khai nhận từ tháng 5 năm 2023 đến nay đã nhiều lần đến chợ mua những mặt hàng trên.
Về bán cho một số tiệm tạp hóa trên địa bàn huyện Nhơn Trạch để kiếm lời.
Mở rộng khám xét, công an huyện Nhơn Trạch còn phát hiện Tuấn đang cất giấu nhiều hàng giả là thực phẩm.
Phụ gia thực phẩm, công an huyện Nhơn Trạch đã thu giữ vật chứng có liên quan và tạm giữ hình sự.
Đối với Tuấn để điều tra và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, vẫn chiêu trò cũ như mạo danh cán bộ ngân hàng hứa hỗ trợ khoản vay tín chấp.
Nhưng thực chất là những chiêu trò lừa đảo vay qua mạng đối với những thủ đoạn rất tinh vi.
Dù đã được cảnh báo thường xuyên nhưng vẫn diễn ra trên không gian mạng hiện nay.
Mua nhà, sửa nhà, xây nhà, mua xe ô tô.
Nếu bạn là cán bộ, công chức sẽ được vay tín chấp lên đến 500 triệu đồng.
Lãi suất hấp dẫn, bảo mật với cơ quan, chỉ cần quyết định tuyển dụng.
Đấy là những lời mời có cánh trên mạng xã hội hiện nay.
Tôi là một cán bộ công nhân viên chức.
Sau khi mà được vào công nhân viên chức rồi.
Dưới chức danh hợp đồng thì tôi cảm thấy là mức lương không ổn định.
Và tôi nhận được rất nhiều các thông tin.
Ví dụ như là cuộc gọi bằng điện thoại này.
Hay là một số các trang mạng nó quảng cáo trên các trang mạng.
Một số nền tảng mạng xã hội này.
Hay là qua tin nhắn này thì họ có những cái mức ưu đãi đặc biệt.
Dành cho những cán bộ công nhân viên chức với lãi suất rất là thấp.
Và tôi sử dụng cái nguồn đó để đăng ký một cái khoản vay cho cá nhân của mình.
Khi mà tôi đăng ký khoản vay đó cho bản thân cá nhân.
Thì họ lại nói rằng là lãi suất là 1,2%.
Thậm chí là có những cái đơn vị mà 1,5% một tháng.
Và sau khi mà tôi chấp nhận với cái mức điều khoản đó.
Tôi vay với mức số tiền khá cao là số tiền khoảng 300 triệu.
Và họ lấy lại 50 triệu và chỉ giao lại cho tôi 250 triệu.
Và đó, lúc đó thì tôi nghĩ là nó chỉ giữ 50 triệu đó là cái tiền lãi.
Sau khi mà mình không trả được thì đó là tiền lãi hàng tháng.
Tôi làm hàng ngày, tôi làm hàng giờ và tôi trả nợ hàng tháng.
Đặc biệt hơn là khi mà trả nợ gần xong rồi.
Thì họ lại sinh ra rất nhiều các khoản phát sinh.
Sau khi mà có những khoản phát sinh đó.
Thì họ yêu cầu tôi phải cung cấp một số các tài khoản trang mạng xã hội của tôi này.
Đôi khi là phải cung cấp số điện thoại của người thân này.
Thì lúc đó thì họ bắt đầu vào khủng bố người thân này.
Khủng bố chỗ làm và khủng bố cái công việc của tôi khi mà tôi làm việc lúc đó.
Hiện có hai hình thức vay phổ biến là vay qua ứng dụng và vay trên website.
Đánh vào cán bộ công nhân viên chức.
Nếu vay qua ứng dụng.
Người dân sẽ phải mở quyền truy cập.
Về các thông tin cá nhân như danh bạ, tin nhắn, đồng bộ Google và sử dụng cuộc gọi.
Người dân sẽ phải để lại đường dẫn tới trang cá nhân Facebook, Zalo và lịch sử cuộc gọi trong vòng 6 tháng.
Khi đến hạn không thanh toán.
Nhóm đòi nợ sẽ truy cập danh bạ.
Lấy số điện thoại gọi điện khủng bố người thân, bạn bè.
Ép người vay trả tiền.
Nhiều trường hợp còn bị dọa tung ảnh cá nhân.
Tin nhắn hội thoại lên mạng xã hội để bêu xấu.
Qua đấu tranh, lực lượng công an đã phát hiện hình thức.
Lừa cho vay này xuất hiện tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Việc cho vay lãi nặng của các nhóm đối tượng này.
Không chỉ có tính chất bóc lột đối với những người vay tiền.
Mà chúng còn tiềm ẩn phát sinh rất nhiều những cái nguy cơ của các loại tội phạm khác.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Bản thân tôi cũng là người đã nhận được rất nhiều cuộc gọi về lừa đảo.
Và cán bộ công nhân của công ty cũng không tránh khỏi.
Thì tôi đưa ra lời khuyên cho các bạn là.
trong trường hợp này
Như vậy, thứ nhất là mình nghe thông tin thật kỹ.
Và phải đưa ra phán đoán.
Thấy không phù hợp thì nên tắt máy, báo cho cơ quan chức năng.
Hoặc là không nên trả lời cuộc gọi tiếp theo.
Bởi vì họ sẽ hướng dẫn cho mình bấm các cái lựa chọn.
Tuy nhiên khi mình bấm vào nó sẽ khai thác thông tin của bản thân.
Và sẽ bị khi bị mất thông tin thì có thể ảnh hưởng rất nhiều đến vấn đề về cá nhân.
Về tài sản ở trong ngân hàng.
Các app ngân hàng.
Cho vay này là một dạng cho vay tín dụng đen.
Với cái lãi suất rất cao.
Nhưng mà họ lại không cần những cái tài sản đảm bảo.
Mà họ chỉ cần cái nhân thân.
Và các cái giấy tờ liên quan đến cá nhân.
Nếu như mà những người mà cần tiền để kinh doanh.
Hoặc là trong một cái hoàn cảnh nào đó mà cần vay.
Thì nên đến các ngân hàng thương mại.
Và làm đầy đủ các thủ tục theo quy định.
Bộ Công an cũng đã nhiều lần thông tin.
Việc lợi dụng nhu cầu vay vốn tăng cao của nhiều cá nhân.
Các đối tượng phạm tội đã mạo danh các ngân hàng, công ty tài chính.
Cho vay tiền trực tuyến với lãi suất rất thấp.
Nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Vậy nên người dân, kể cả cán bộ công nhân viên.
Khi có nhu cầu vay tiền.
Cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng.
Để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng.
Mã OTP được gửi vào hòm thư, điện thoại di động cho các đối tượng.
Không chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Mà các đối tượng lạ cung cấp, rụ rỗ.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản.
Gửi các cơ quan đơn vị trực thuộc ngành giao thông vận tải.
Về việc tăng cường các giải pháp phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay.
Kéo dài 4 ngày từ ngày mùng 1 tháng 9 đến hết ngày mùng 4 tháng 9.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam.
Có trách nhiệm hướng dẫn, đôn đốc các sở giao thông vận tải địa phương.
Chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải, bến xe.
Thực hiện công khai, minh bạch và đúng quy định về giá cước vận tải.
Các loại giá phí dịch vụ tại bến xe.
Có phương án tổ chức vận tải phù hợp.
Chở đúng tải trọng cho phép.
Đúng số người theo quy định.
Bảo đảm năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải.
Kiểm tra chặt chẽ điều kiện an toàn của phương tiện.
Và lái xe trước khi xuất bến.
Nhắc nhở hành khách thắt dây an toàn.
Niêm yết các thông tin theo quy định.
Trong lĩnh vực hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Chỉ đạo các lực lượng an ninh hàng không, cảng hàng không.
Tăng cường công tác kiểm soát an ninh an toàn bay.
Như chúng tôi đã đề cập trong những phóng sự trước.
Việc kích điện run đất gây ra rất nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Đối với tài nguyên đất.
Và tiềm ẩn nguy.

An toàn, an ninh trật tự.
Tại một số địa phương.
Tuy nhiên thì theo cơ quan quản lý nhà nước.
Việc chưa có chế tài xử phạt các trường hợp kích run.
Mua bán run đất.
Khiến cho cơ quan chức năng lúng túng trong việc xử lý.
Chính vì vậy vấn nạn này vẫn đang diễn ra.
Không chỉ tại tỉnh Hòa Bình.
Mà còn xảy ra tại nhiều địa phương khác.
Tôi cũng mong coi như là.
Nhà nước có một cái chế tài.
Lào nghiêm khắc.
Để cho những người kích giun.
Người ta không vào.
để người ta kích run
Để người ta kích.
Cho dân chúng tôi bớt khổ.
Chúng tôi đề nghị là phải có một biện pháp.
Thực sự là nghiêm.
Để làm sao mà chặn đứng được ngay lập tức.
Tình trạng kích giun này.
Nó phải ngừng ngay lập tức.
Mong muốn là sau đây thì Bộ Nông nghiệp.
Và nhà nước nên có một cái chế tài rõ ràng.
Để ra một cái chế tài rõ ràng.
Để ngăn chặn cái việc đánh bắt giun này.
Tuy Phong nói chung.
Và nói riêng và các huyện.
Nói chung ấy, đang rất yêu cầu.
Thiết tha đề nghị các cấp các ngành.
Đặc biệt là Quốc hội.
Đưa ra các cái chế tài thật cụ thể.
Để có biện pháp răn đe thật là thích đáng.
Đó là những mong muốn không chỉ của các chủ vườn.
Mà còn từ đại diện cấp chính quyền cơ sở.
Về một hành lang pháp lý rõ ràng.
Một chế tài xử lý phù hợp.
Nhằm ngăn chặn vấn nạn kích trộm giun đất.
Ghi nhận thực tế tại nhiều địa phương.
Tại tỉnh Hòa Bình.
Người dân và cơ quan chức năng.
Đều bức xúc trước vấn nạn kích trộm giun đất.
Trên đất nông nghiệp.
Từ tháng 7.
Từ ngày 20 tháng 7 đến nay.
Trên địa bàn huyện đã.
Công an xã.
Công an các xã thị trấn.
Trên địa bàn huyện đã phát hiện.
Hơn 20 vụ.
Và kích giun và.
Hơn 30 đối tượng.
Thì qua đánh giá.
Thì ở trên địa bàn thì.
Số người địa phương khác ấy.
Chiếm đến hơn 90%.
Trong đó tập trung vào các tỉnh.
Tuyên Quang, Vĩnh Phúc.
Tại xã Thu Phong, huyện Cao Phong.
Rất nhiều máy kích giun.
Đã bị lực lượng công an thu giữ.
Nhưng đó chỉ là một phần nhỏ.
So với thực tế.
Điều đáng buồn là phương án xử lý hiện nay.
Chỉ có thể dừng lại ở việc tạm giữ.
Thu giữ tăng vật.
Chưa có chế tài xử lý, xử phạt.
Nhằm răn đe người vi phạm.
Chúng tôi vẫn đang.
Có phương án xử lý hiện tại.
Đầu tiên là mời người ta về trụ sở.
Để làm việc. Thứ hai.
Đầu tiên là sẽ làm bản cam kết.
Để không tái diễn.
Tình trạng thực hiện hành vi kích giun nữa.
Và cái thứ ba nữa là sẽ cho.
Hướng dẫn người ta.
Vận động người ta.
Làm cái tự động tự nguyện giao nộp.
Cái công cụ là cái máy kích giun.
Để người ta tự giao nộp.
Vì căn bản là chưa có pháp lý gì.
Để rõ ràng để anh em thu giữ hay như nào.
Luật bảo vệ môi trường chỉ quy định.
Có chế tài xử phạt đối với việc khai thác.
Đánh bắt, mua bán, vận chuyển những động vật quý hiếm.
Trong khi đó đối với giun đất.
Các sinh vật khác trong đất.
Lại không có quy định nào có thể xử phạt được.
Nếu như mà dùng kích điện.
Trong môi trường nước.
Thì chúng ta hoàn toàn rất nhiều chế tài.
Thế hoặc việc đánh bắt con giun này.
Cùng là cái biện pháp đó.
Nhưng nếu ở trong cái khu vực.
Rừng các khu bảo tồn thiên nhiên.
Hoặc là rừng phòng hộ.
Rừng đặc dụng.
Thì chúng ta lại có chế tài.
Nhưng ở trong những cái vườn cây.
Hoặc thậm chí vườn rừng sản xuất.
Thì quy định của pháp luật là chưa đề cập.
Nếu như chứng minh đó là những hành vi hủy hoại đất.
Thì hoàn toàn dù anh dùng kích điện.
Hay là dùng những cái vấn đề gì.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng.
Những cái chế tài.
Đã được quy định tại các nghị định.
Về hành vi về hủy hoại đất.
Để chúng ta xử lý được.
Hành vi đánh bắt cá bằng sung điện.
Theo Nghị định số 42 của Chính phủ.
Thì người đánh bắt sẽ bị xử phạt.
Hành chính từ 3 đến 50 triệu đồng.
Tịch thu toàn bộ tang vật vi phạm.
Trong khi đó, hành vi kích giun đất.
Bằng xung điện cũng để lại hậu quả.
Tương tự như kích cá.
Nhưng lại chưa có trong quy định xử phạt.
Chúng ta cần phải kịp thời.
Bổ sung các quy định về cấm.
Đối với những hành vi này.
Cũng sẽ có những quy định về chế tài.
Cụ thể cho những hành vi này.
Chúng ta có thể áp dụng các chế tài.
Liên quan đến hoạt động kinh doanh thương mại.
Để xem xét xử lý đối với các tổ chức.
Mà nhập khẩu.
Cũng như là bán những loại hàng hóa mà.
Mà không có nguồn gốc.
Hoặc là nhập khẩu không được phép như vậy.
Rồi những cái cơ sở mà bán cái hàng hóa.
Không có nguồn gốc giấy tờ.
Chúng ta có thể áp dụng các nghị định chính phủ.
Để xử phạt vi phạm hành chính.
Và với những hàng hóa, những cái loại kích điện đó.
Mà không có nguồn gốc.
Không chứng minh được nguồn gốc.
Thì cơ quan chức năng có quyền thu giữ.
Tạm giữ để chờ xem xét xử lý.
Để giải quyết dứt điểm vấn nạn.
Kích điện giun đất.
Đề nghị cơ quan chức năng sớm ban hành những quy định.
Chế tài xử lý xử phạt phù hợp.
Đủ sức răn đe để kịp thời.
Cứu lấy đất nông nghiệp.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời, một trong những yếu tố quan trọng.
Cần thực hiện đó là tuyên truyền.
Vận động, nâng cao hiểu biết cho người dân.
Về vai trò của giun đất với hệ sinh thái trong đất.
Không vì lợi ích trước mắt.
Mà tận diệt loài sinh vật có lợi này.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến.
Với tin tức của Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa ban hành kế hoạch triển khai.
Các chương trình, công trình, dự án.
Thi đua tiêu biểu chào mừng kỷ niệm 50 năm.
Ngày thống nhất đất nước.
ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
ba mươi tháng bốn năm hai nghìn hai mươi năm
Cụ thể, trong lĩnh vực văn hóa xã hội.
Sẽ có 18 chương trình, công trình, dự án.
Trong lĩnh vực kinh tế có 6 chương trình, công trình, dự án.
Lĩnh vực đô thị có 19 chương trình, công trình, dự án.
Lĩnh vực khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo.
có bốn công trình dự án

Lĩnh vực cải cách hành chính có đề án.
Lĩnh vực quốc phòng, an ninh, đối thoại.
Có 5 chương trình, công trình, dự án.
Các chương trình công trình dự án.
Thi đua tiêu biểu cấp thành phố.
Phải là công trình, hoạt động có tác động lớn.
Đến đời sống dân sinh và sự phát triển của thành phố.
Quá trình thực hiện phải đảm bảo chất lượng.
Hiệu quả và đúng tiến độ.
Qua đó thành phố sẽ xem xét.
Lựa chọn các chương trình, công trình, dự án.
Tiêu biểu cấp thành phố.
Đạt tiêu chí, tiêu chuẩn, điều kiện.
Để gắn liền công trình thi đua cấp thành phố.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm.
Ngày thống nhất đất nước.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Vừa có tờ trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc xin hỗ trợ học phí năm học mới.
Mức hỗ trợ dành cho tất cả học sinh các cấp.
Trừ học sinh ngoài công lập.
Lý do Sở Giáo dục và Đào tạo xin tiếp tục hỗ trợ học phí.
Là tình hình kinh tế xã hội.
Các tháng gần đây trên địa bàn tp hcm.
Có chuyển biến tích cực so với thời điểm đầu năm học trước.
Do ảnh hưởng của suy thoái kinh tế thế giới.
Cũng như tại Việt Nam.
Nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đã thu hẹp sản xuất.
Hoặc giải thể dẫn đến nhiều người lao động thất nghiệp.
Việc điều chỉnh học phí sẽ làm ảnh hưởng.
Đến đời sống của đa số phụ huynh học sinh.
Là người lao động.
Các mức hỗ trợ tương đương với phần chênh lệch tăng thêm của học phí.
Các bậc học theo khu vực gồm.
Đối với bậc mầm non.
Thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ 100.000 đồng.
Trên một học sinh trên một tháng.
Với các lớp nhà trẻ.
Trên một học sinh trên tháng.
Với các lớp mẫu giáo.
Đối với học sinh bậc trung học cơ sở.
Và học viên giáo dục thường xuyên bậc trung học cơ sở.
Mức hỗ trợ học phí là 240.000 đồng.
Trên một học sinh trên một tháng.
Với học sinh tại các quận và thành phố Thủ Đức.
Hỗ trợ 70.000 đồng.
Trên một học sinh trên một tháng.
Đối với học sinh tại 5 huyện ngoại thành.
Đối với học sinh bậc trung học phổ thông.
Và học viên giáo dục thường xuyên.
Cấp trung học phổ thông.
Mức hỗ trợ học phí là 180.000 đồng trên một học sinh trên một tháng với học sinh tại các quận và thành phố Thủ Đức.
Hỗ trợ 100.000 đồng trên một học sinh trên một tháng đối với 5 huyện ngoại thành.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, đề án chuyển đổi sang xe điện, phương tiện sử dụng nhiên liệu xanh.
Dự kiến được trình Hội đồng Nhân dân tp Hcm vào tháng 9 năm 2023 và triển khai từ đầu năm 2024.
Theo đó, việc thực hiện chuyển đổi phương tiện sử dụng nhiên liệu xanh, không phát thải là một trong những nội dung.
Thuộc Nghị quyết 98 về thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã giao Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển thành phố.
Lập đề án kiểm soát khí thải phương tiện giao thông. Để đẩy nhanh tiến độ đề án, thành phố sẽ tập trung vào các nội dung.
Về hỗ trợ sản xuất, lắp ráp, xuất khẩu các phương tiện, hỗ trợ người tiêu dùng, người sử dụng, hỗ trợ hạ tầng.
Linh kiện điện, pin, trạm sạc, hỗ trợ trong khâu vận hành, khai thác. Dự kiến thành phố thí điểm theo từng khu vực.
Như các quận lõi trung tâm hay một số khu vực khác. Ngoài việc nghiên cứu về trạm sạc, hạ tầng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng xây dựng song song việc thu hồi các phương tiện cũ. Sau.
6 tháng thi công, dòng kênh Tham Lương, Bến Cát, Rạch Nước ở tp Hcm.
Thay đổi khi bèo, bùn đất được nạo vét, xây kè bê tông, giải phóng mặt bằng hai bên tuyến để làm đường.
Dự kiến là giai đoạn 2 của dự án này sẽ hoàn thành vào năm 2025.
Giai đoạn 1 của dự án là nạo vét bùn dưới kênh, tạo đường đất dọc hai bên và đã hoàn tất cơ bản.
Giai đoạn 2 khởi công hồi tháng 2 năm 2023 với các hạng mục như xây kè gần 33 km.
Nạo vét toàn tuyến, làm đường và công trình hạ tầng dọc hai bờ kênh.
Trong giai đoạn 2, dự án đóng vai trò cải tạo 7 quận huyện gồm 12, Bình Tân, Tân Phú, Tân Bình.
Gò Vấp, Bình Thạnh, huyện Bình Chánh, tổng chiều dài gần 32 km.
Hiện đơn vị thi công đang tổ chức thi công đồng loạt nhiều hạng mục.
Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân tp Hcm cho biết, từ năm 2015 cho đến nay.
Thành phố có 509 trụ quảng cáo, thu hơn 30.000 tỷ đồng.
Đây là một nguồn thu rất lớn.
Tuy nhiên, trong thời gian qua.
Việc quy hoạch quảng cáo vẫn chưa được quan tâm đúng mực.
Đã làm ảnh hưởng rất nhiều đến sự phát triển của lĩnh vực này.
Theo Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm.
Hiện thành phố có 1.441 vị trí cổ động chính trị treo băng rôn, trụ, màn hình điện tử.
Ba vị trí chuyên để quảng cáo thương mại, bản quảng cáo, trụ quảng cáo.
Thế nhưng, vì việc chậm ban hành quy hoạch quảng cáo đã dẫn đến một số khó khăn.
Cho người dân và doanh nghiệp, từ đó phát sinh nhiều quảng cáo không phép, trái phép.
Đồng quan điểm về vấn đề này, Hội Quảng cáo Tp Hcm cho biết.
Ngành quảng cáo thành phố hiện đang đóng góp 1,8% GDP của xã hội.
Và là một trong những đơn vị có đóng góp nhiều cho hoạt động cổ động, tuyên truyền chính trị nhất.
Do đó, các công ty quảng cáo rất mong muốn quy hoạch được sớm ban hành.
Để phù hợp với thực tiễn và đề nghị cần xã hội hóa trong quảng cáo để giảm nguồn ngân sách.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm mới đây vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đề nghị xây dựng.
Nghị quyết ban hành mức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố.
Dự kiến số phí thu được là 1.552 tỷ đồng trên một năm.
Theo dự thảo đề án, Thành phố Hồ Chí Minh được chia thành 5 khu vực để tính mức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường.
Vỉa hè gồm: khu vực 1 gồm các quận 1, 3, 4, 5, 10, quận Phú Nhuận.
Khu A khu đô thị mới Nam thành phố, khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Mức thu sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố cho các hoạt động trừ trong giữ xe.

100.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng với các tuyến đường trung tâm.
Và 50.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng với các tuyến đường còn lại.
Mức thu sử dụng tạm thời lòng đường để trông giữ xe là từ 350.000 đồng trên một mét vuông.
Trên một tháng với các tuyến đường trung tâm và 180.000 đồng trên một mét vuông.
Trên một tháng với các tuyến đường còn lại.
Khu vực 2, quận 2 cũ, quận 6, quận 7, 11, Bình Thạnh, Tân Bình, Bình Tân.
Mức thu sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố cho các hoạt động, trừ trong giữ xe.
Là 30.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng với tuyến đường trung tâm.
Và 20.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng với các tuyến đường còn lại.
Mức thu phí vỉa hè, lòng đường để trông giữ xe.
Từ 100.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng với các tuyến đường trung tâm.
Và 70.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng với các tuyến đường còn lại.
Khu vực 3, các quận 9, Thủ Đức cũ, quận 8, quận 12, Tân Phú, Gò Vấp.
Và khu vực 4, huyện Hóc Môn, Bình Chánh, Củ Chi, Nhà Bè.
Mức thu sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố cho các hoạt động.
Trừ trong giữ xe là 20.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng.
Mức thu sử dụng tạm thời lòng đường để trông giữ xe ô tô, xe máy, xe mô tô, xe đạp.
Hè phố để trông giữ xe máy, xe mô tô và xe đạp là 60.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng.
Khu vực 5, huyện Cần Giờ, mức thu sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố cho các hoạt động.
Trừ trong giữ xe là 20.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng.
Và mức thu phí vỉa hè, lòng đường để trông giữ xe là 50.000 đồng trên 1 mét vuông trên một tháng.
Ngoài hoạt động tín dụng, trái phiếu doanh nghiệp là một trong những ưu tiên lựa chọn.
Của nhiều ngân hàng để tìm kiếm lợi nhuận, nâng cao được cạnh tranh.
Tuy nhiên, sau thời gian nắm giữ tỷ đô la Mỹ trái phiếu doanh nghiệp.
Thì các ngân hàng hiện nay đã có xu hướng giảm tỷ trọng đầu tư.
Thống kê từ 27 ngân hàng cho thấy tỷ trọng nắm giữ trái phiếu doanh nghiệp.
Trên tổng tài sản đến cuối quý 2 giảm về còn 1,51%, quý 1 liền trước là 1,64.
Báo cáo tài chính quý 2 cho thấy MB Bank ghi nhận 40.428 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp.
Giảm hơn 3.100 tỷ đồng so với cuối năm trước.
Chứng khoán nợ do các tổ chức kinh tế trong nước phát hành còn 39.787 tỷ đồng, giảm 3%.
Trái phiếu doanh nghiệp sẵn sàng để bán thời điểm cuối tháng 6 năm 2023 của SHB.
Giảm còn 20.
Về còn 10.161 tỷ đồng.
Những diễn biến thị trường trái phiếu vừa qua cũng khiến các ngân hàng kém mặn mà với kênh đầu tư này.
Nên giảm giá trị nắm giữ.
Thời gian vừa qua thì ngân hàng nước cũng đã rà soát về cái hoạt động mà đầu tư trên trái phiếu.
Và cũng thấy một cái điều rằng là cái kẽ hở cho cái việc khiến cho các ngân hàng thương mại.
Họ đầu tư một cách tràn lan vào cái hoạt động đầu tư trái phiếu này.
Đặc biệt nhất là đối với cái việc đầu tư trái phiếu vào các lĩnh vực bất động sản.
Là một trong những cái lĩnh vực mà trong thời gian vừa qua chúng ta thấy là cũng.
Cũng đã có những cái nhược điểm của nó và bối cảnh là cái thanh khoản của thị trường bất động sản.
Cũng trở nên kém.
Và do đó chính vì thế mà chúng ta thấy là cái thời gian vừa rồi thì nhiều ngân hàng.
Họ cũng đang hạn chế việc là đầu tư vào trái phiếu cho.
Ngoài ra chúng ta thấy là cái tâm lý của nhà đầu tư cũng có sự lo sợ.
Mặc dù gần đây, ngân hàng đã giảm nắm giữ trái phiếu doanh nghiệp.
Song rủi ro vẫn chực chờ bởi các khoản đầu tư trái phiếu doanh nghiệp.
Cũng có nguy cơ trở thành nợ xấu khi nhà phát hành mất khả năng thanh toán một phần hoặc toàn bộ.
Trong khi tài sản đảm bảo cần thời gian để thanh lý.
Đặc biệt, danh mục trái phiếu doanh nghiệp của một số ngân hàng đang tiềm ẩn rủi ro tín dụng.
Khi thị trường đã xuất hiện một số trường hợp chậm trả lãi và gốc trái phiếu.
Trái phiếu doanh nghiệp bị nhãn nhóm nợ làm gia tăng tỷ lệ nợ xấu của ngân hàng.
Theo tôi đánh giá thì cái lượng mà nắm giữ trái phiếu doanh nghiệp của một số cái ngân hàng.
Thì hiện nay nó vẫn là một cái tỷ lệ rất là cao.
Và nó có thể gây ra cái rủi ro cho các ngân hàng đó.
Nếu như mà chúng ta không có được những cái giải pháp kịp thời.
Cũng như là những cái giải pháp căn cơ để mà vực dậy được cái thị trường trái phiếu doanh nghiệp á.
Thì trong tương lai thì thị trường này sẽ là một cái thị trường nó mang lại một cái rủi ro khá lớn.
Trong cái thời gian vừa rồi thì ngân hàng nhà nước cũng đã xem xét đưa gộp cái khoản đầu tư trái phiếu vào.
Trong gộp chung với đầu tư tín dụng, tín dụng của các ngân hàng thương mại.
Nó sẽ ràng buộc đi cái tỷ lệ sử dụng cái nguồn vốn huy động ngắn.
Và đầu tư cho vay trung và dài hạn thì việc mà cộng thêm cái khoản trái phiếu này vào.
Có thể sẽ khiến cho các ngân hàng thương mại sẽ gặp trở nên khó khăn.
Trong bối cảnh thị trường bất động sản còn khó khăn, trái phiếu doanh nghiệp chưa ấm lại.
Chuyên gia cho rằng các ngân hàng cũng phải sẵn sàng nguồn dự phòng rủi ro cho trái phiếu doanh nghiệp, bất động sản.
Nếu tình hình thị trường tiếp tục diễn biến xấu.
Về lâu dài, các ngân hàng vẫn phải liên tục tăng vốn để cải thiện hệ số an toàn vốn, nâng cao khả năng phòng thủ.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức đối thoại giữa Giám đốc Công an tỉnh.
Với các doanh nghiệp trên địa bàn về công tác an ninh trật tự.
Nhiều vấn đề được đưa ra và giải đáp một cách trực diện, thẳng thắn.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đồng Nai hiện có 32 khu công nghiệp với tổng diện tích hơn 10.000 hectare.
Các khu công nghiệp tại Đồng Nai đóng vai trò quan trọng, then chốt trong các hoạt động sản xuất.
Tại khu vực Đông Nam Bộ.
bùi đối thoại ghi nhận mười chín tháng một
Chín ý kiến của doanh nghiệp phản ánh nhiều vấn đề liên quan an ninh trật tự.
Trong quá trình sản xuất, kinh doanh trên địa bàn, như tình trạng tín dụng đen.
Gây tâm lý bất an cho doanh nghiệp, trộm cắp tài sản xảy ra tại một số dự án.
Cướp giật trên đường gần khu công nghiệp, tình trạng đánh nhau gây mất an ninh trật tự.
Trong công ty, thủ tục xét duyệt nhập cảnh cho chuyên gia người nước ngoài đến làm việc.
Giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông đường vào khu công nghiệp giờ cao điểm.
Đặc biệt, những quy định mới về tiêu chuẩn phòng cháy, chữa cháy được nhiều doanh nghiệp.
Hiệp hội quan tâm, nêu ý kiến nhằm tháo gỡ khó khăn khi thực hiện.
Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai và đại diện các đơn vị chức năng.
Thuộc Công an tỉnh đã trả lời đầy đủ các câu hỏi cũng như ý kiến đóng góp của các doanh nghiệp.
Giám đốc Công an tỉnh yêu cầu công an các đơn vị, địa phương tăng cường các biện pháp đấu tranh.
Phòng, chống tội phạm trong và ngoài khu công nghiệp, bảo đảm môi trường an ninh.
An toàn, phục vụ các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh thuận lợi nhất.
Trước mắt thì để đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài doanh nghiệp.
Khu công nghiệp thời gian tới, tôi đề nghị các chủ doanh nghiệp có các biện pháp cảnh giác và tự.
Bảo vệ như lắp đặt hệ thống camera giám sát để phòng ngừa các hành vi pháp luật vi phạm như trộm.
Cắp tài sản, đánh nhau, rồi cũng như là kiểm soát cái hoạt động của doanh nghiệp mình đối với.
Người lao động. Nâng cao ý thức hoạt động của lực lượng bảo vệ, các tổ tự quản về an ninh.
Trật tự tại doanh nghiệp và công nhân, người lao động. Thì những cái này nếu cần lực lượng công.
Hỗ trợ thì chúng tôi sẽ hỗ trợ huấn luyện về kỹ năng và kiến thức pháp luật. Mặt khác cần.
Quan tâm hơn nữa đến đời sống vật chất và tinh thần của lực lượng bảo vệ doanh nghiệp cũng là.
Công nhân, người lao động để họ an tâm, giảm thiểu các tệ nạn phát sinh từ bản thân các cái lực lượng này.